Lần đầu tiên kể từ ngày 26 tháng 2, Hàn Quốc ghi nhận số ca mới trong ngày ít hơn con số 400.
Đến nay số ca tử vong là 50 người.
Khoảng 60% ca nhiễm mới có liên hệ với giáo phái Tân Thiên Địa có chi nhánh tại Daegu.
Thủ đô Seoul và tỉnh Gyeonggi gần đó đã ghi nhận mỗi nơi thêm 12 ca mới.
Nâng tổng số ca của hai địa phương này lên 120 và 142 ca.
Tính đến ngày 8 tháng 3, số bệnh nhân được xuất viện sau khi khỏi bệnh đã lên tới 130 người.
Tăng 12 ca so với ngày hôm qua.